Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã tổ chức trọng thể lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho bốn mẹ đang sinh sống trên địa bàn hai huyện là Mường Nhé và Tuần Giáo.
Tại lễ truy tặng, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã trao bằng chứng nhận danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Cho thân nhân các mẹ Pò Xé Nhu, huyện Mường Nhé, mẹ Vũ Thị Hải, mẹ Phạm Thị Hợi và mẹ Nguyễn Thị Khoan, huyện Tuần Giáo.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên cũng đã trao tặng số tiền trên 75 triệu đồng cho 4 gia đình.
Các mẹ Việt Nam anh hùng được truy tặng lần này đều đã có chồng con là liệt sĩ, hy sinh và có nhiều đóng góp to lớn trong chiến thắng của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tính đến nay, tỉnh Điện Biên đã có 15 mẹ được phong tặng và truy tặng danh hiệu này.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên cho biết, trong thời gian tới, tỉnh sẽ tiếp tục thực hiện những phần việc thiết thực hơn nữa.
Để giúp đỡ gia đình thân nhân những người có công với cách mạng có được cuộc sống tốt hơn nữa về cả vật chất lẫn tinh thần.